Phát biểu tại buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên vào chiều nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Hưng Yên cần phải tìm ra lợi thế của mình.
Để phát triển trong giai đoạn tới.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả mà tỉnh Hưng Yên đã đạt được.
Trong thời gian qua, Thủ tướng đánh giá Hưng Yên là một tỉnh có đặc điểm phát triển đặc thù.
Mà các tỉnh khác khó có thể so sánh, là trung tâm của Bắc Bộ nằm trong vùng quy hoạch của thủ đô.
Có hệ thống giao thông thuận lợi, kết nối, có nhiều làng nghề truyền thống.
Về giảm nghèo theo tiêu chuẩn đề án chiều vẫn còn 5%, những kết quả trên là động lực quan trọng.
Để phát triển kinh tế xã hội trong nhiệm kỳ này.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ tốc độ tiềm năng lợi thế chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế của tỉnh.
Thu nhập bình quân đầu người còn thấp, môi trường đầu tư thấp, chỉ số cạnh tranh cấp tỉnh giảm.
Có tiến bộ nhưng thành lập mới doanh nghiệp kết quả cũng thấp. 12.600 chỉ có khoảng 800 doanh nghiệp thành lập mới. Và nâng tổng số doanh nghiệp trên địa bàn vẫn có mới 7.100. Tỷ lệ 169 người dân trong doanh nghiệp thấp hơn bình quân cả nước là 148 người dân trong doanh nghiệp. Mức này khó chấp nhận đối với một địa phương có tiềm năng, lợi thế về địa kinh tế, về giao thông, về thương mại, dịch vụ như.
Thủ tướng cũng chỉ ra vấn đề môi trường tại các khu dân cư tập trung tại Hưng Yên còn nhiều vấn đề báo động, có nơi ô nhiễm nặng nề, chậm khắc phục. Bên cạnh đó, hoạt động khai thác cát trái phép trên sông Hồng vẫn còn tái diễn. Về du lịch cũng chưa phát huy được lợi thế của mình. Một cái tồn tại mà các ông chí.